Ngày 26 tháng 5, lãnh đạo công an tỉnh Bình Định cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Lệ Chi, 35 tuổi, ở thành phố Quy Nhơn, vì liên quan đến hành vi tham ô tài sản.
Bị can Chi cũng là nạn nhân trong vụ lừa đảo với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng vừa xảy ra tại thành phố Quy Nhơn.
Cụ thể, trước đó Chi trình báo công an về việc bị nhóm lừa đảo trực tuyến dụ dỗ chuyển hơn 30 tỷ đồng khi đăng ký cho hai con và cháu tham gia giải chạy marathon diễn ra tại thành phố Quy Nhơn.
Sau này mới biết là fanpage giả mạo. Trong đó có gần 1 tỷ đồng của Chi và số còn lại cô chuyển cho chi nhánh ngân hàng nơi mình đang làm việc cho chúng.
Lãnh đạo công an tỉnh Bình Định cho biết đang điều tra cả hai vụ án tham mô và lừa đảo.
Tại cơ quan công an, Chi khai hồi cuối tháng 4 thấy fanpage trên Facebook.
Nói về cuộc thi Cool Marathon 2024 diễn ra vào tháng 6 tại Quy Nhơn, nên đăng ký cho hai con và người cháu tham gia.
Cô đã nhắn tin cho fanpage giả mạo để hỏi về thể thức đăng ký.
Chi giải thích do trang này có vẻ uy tín, các video nghệ sĩ quảng cáo lượt theo dõi và thích rất lớn nên tôi không biết là giả.
Chi được quản trị viên trang này yêu cầu kết bạn gia lô với một người tên Phương Anh.
Sau đó, người sử dụng nickname Phương Anh đã gửi cho Chi một đường link để đăng ký họ tên các bé.
chi sau đó nhận được một lời khuyên

Tại đây, kẻ lừa đảo gửi lên nhóm sản phẩm chiếc băng đầu gối của Adidas trị giá 640.000 đồng.
Sau đó kẻ lừa đảo này đã yêu cầu Chi chuyển tiền để mua hàng, kết nối sản phẩm với nhà tài trợ và cam kết sẽ hoàn tiền sau 5 phút.
Kẻ lừa đảo rụ rỗ, sau khi hoàn thành khảo sát sẽ được chiết khấu hoa hồng 10%.
Thấy các thành viên khác trong nhóm đã chuyển tiền, Chi cũng làm theo và sau đó nhận lại số tiền y như cam kết.
Ngay sau đó, người trong nhóm lại đề nghị chuyển tiền.
Những sản phẩm đắt hơn. Chị đã thực hiện và đều nhận lại được tiền.
Khi số tiền lên cao, kẻ lừa đảo nói chi chuyển tiền sai cú pháp, yêu cầu chị phải có giao dịch khắc phục thì mới được khoan trả lại số tiền gốc và lãi.
Chi làm theo, nhưng quản trị viên của nhóm đưa ra nhiều lý do khiến chị không nhận lại được tiền, dẫn dụ tiếp tục chuyển khoản nhiều lần.
Cảnh sát cho biết, sau khi mất 1 tỷ đồng, chị đã nghe theo hướng dẫn của nhóm lừa đảo qua mạng.
Chỉ cách lấy tiền của cơ quan đang công tác, chuyển cho chúng để lấy lại số tiền đang chuyển trước đó.
Chi đã sử dụng nghiệp vụ kế toán và chỉ trong một thời gian rất ngắn đã lấy của ngân hàng 30 tỷ đồng bằng hình thức chuyển khoản, chuyển hết số tiền này cho nhóm lừa đảo.
Sau khi tiếp nhận trình báo, công an vào cuộc điều tra, xác định chủ tài khoản nhận số tiền của Chi là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ The Thao Đông Á Việt Nam.
Nhưng thực chất đây là một công ty ma.
Hành vi lấy tiền của ngân hàng chuyển cho nhóm lừa đảo của Chi là tham mô tài sản nên đã bị bắt tạm giam.
Vào ngày 23 tháng 5 cũng xuất hiện nhiều thông tin.
Về vụ việc một người phụ nữ tên TTH 35 tuổi ở Quy Nhơn bị lừa đảo 30,2 tỷ đồng khi đăng ký giải chạy marathon.
Trao đổi với cơ quan báo chí, Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Định cho biết.
Chỉ có một vụ án lừa đảo, nạn nhân là Nguyễn Thị Lệ Chi.
Thông tin về người phụ nữ tên TTH bị lừa 30,2 tỷ đồng là không đúng.
Trước đó hồi tháng 5, một người phụ nữ khác ở Bình Định cũng đã trình báo bị lừa đảo hơn 500 triệu đồng.
Nhóm lừa đảo cũng đã dùng thủ đoạn tương tự.
Khi yêu cầu chị này chuyển tiền mua sản phẩm, sau đó hoàn trả lại với số tiền và các sản phẩm đầu tiên.
Tuy nhiên, sau khi số tiền lớn, chúng đã lấy lý do sai cú pháp nên không thể chuyển khoản.
Yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển để mua sản phẩm khác.
Theo Thượng tướng Trương Văn Phụng, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Từ cuối tháng 4 đến nay, cơ quan điều tra đã nhận được hơn 20 đơn trình báo bị lừa đảo.
qua phần bếp giả mạo cuộc thi cool marathon hai nghìn hai mươi bốn
Trong đó, nhiều nhóm lừa đảo đánh vào tâm lý các bậc phụ huynh quan tâm đến giải marathon hè.
Công an tỉnh Bình Định đã phát hiện nhiều cảnh báo về tình trạng lừa đảo này.
Để đăng ký, các bậc phụ huynh sẽ phải hoàn thành nhiều khảo sát.
Hoạt động khảo sát này được nhóm lừa đảo giải thích là để gia tăng kích cầu.
và lượt tích mua bán sản phẩm cho nhà tài trợ.
Các bậc phụ huynh sẽ hoàn thành thanh toán sản phẩm mà hệ thống ban tổ chức.
Đã liên kết với nhà tài trợ để tạo doanh số, tăng tương tác được mua bán cho sản phẩm.
Sau khi phụ huynh thanh toán và chụp màn hình giao dịch lên nhóm.
Hệ thống sẽ đối chiếu lấy mã giao dịch và tạo bill cho sản phẩm nhằm tăng lượt mua bán.
Khi hệ thống kiểm tra và lượt tăng mua cho sản phẩm thành công.
Thì hệ thống sẽ hoàn tiền về cho người đã chuyển tiền.
Quá trình tất toán diễn ra trong khoảng 3 đến 5 phút.
Điều phối viên trong Telegram còn hứa hẹn sẽ trả thêm 10% hoa hồng.
Khi phụ huynh hoàn thành xong các hoạt động khảo sát.
Đây là lý do khiến nhiều người bị sập bẫy.
Theo đó, Cool Marathon là sự kiện miễn phí cho trẻ từ 6 đến 10.
Tuổi thuộc VN Express Marathon do báo VN Express tổ chức.
Với thương hiệu Lockcool thuộc công ty cổ phần sữa quốc tế IDP tổ chức từ năm.
Các bé sẽ được chinh phục đường chạy dài gần 1 km.
Trên đường sẽ bố trí các thử thách vừa sức, kích thích vận động, kết nối các thành viên trong gia đình.
Một đại diện của VN.
Press Marathon cho biết, mọi hình thức đòi chuyển tiền, phí tham dự Cool Marathon, tất cả đều là lừa đảo.
Vì giải chạy cho trẻ em này là miễn phí.
Ban tổ chức đã và đang phối hợp với cơ quan chức năng để làm rõ hành vi lừa đảo từ các trang web, fanpage giả mạo.
Đại diện VnExpress Marathon cho biết.
Chúng tôi cũng sẽ truyền thông rộng rãi về vấn nạn này để mọi người được biết.
Theo đó hiện nay, hoạt động của các tội phạm nói chung và tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản không gian mạng nói riêng.
Diễn ra ngày càng nghiêm trọng và phức tạp, với những thủ đoạn tinh vi, hình thức liên tục thay đổi, gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Việc ngăn chặn kéo dài tình trạng lừa đảo trên không gian mạng, bảo vệ người dùng đang ngày càng cấp thiết.
Mặc dù liên tục được cảnh báo, nhưng nhiều người vẫn bị lừa, số tiền bị chiếm đoạt lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 Bộ Công an.
Trong năm 2023, tổng số tiền người dân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt trên mạng khoảng 8 đến 10 tỷ đồng.
Tăng gấp rưỡi so với năm 2022. Đây là con số dựa trên những sự kiện người dân đến trình báo cơ quan công an.
Trong năm đã khởi tố 1.500 vụ án về tội lừa đảo trên không gian mạng.
Cũng trong thời gian này, Bộ Thông tin và Truyền thông đã nhận được khoảng 17.400 phản ánh về trường hợp lừa đảo trực tuyến.
Hướng đến người dùng internet Việt Nam.
Trong đó, tổng số tiền người dân đã bị lừa đảo ghi nhận khoảng hơn.
Tại hội thảo về phòng chống lừa đảo trên không gian mạng do Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia tổ chức mới đây.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia cho biết.
Hoạt động lợi dụng trên không gian mạng tiến hành phạm tội, nổi bật là lừa đảo trực tuyến.
Chiếm 57% tổng số tội phạm mạng, gia tăng cả về phạm vi và thủ đoạn tinh vi, lợi dụng công nghệ mới.
Nhất là AI, gây thiệt hại hàng nghìn tỷ USD mỗi năm.
Thống kê riêng năm 2023, thiệt hại trên thế giới lên tới 1.026 tỷ USD, tương đương với 1,05% GDP trên toàn cầu.
Tại Việt Nam, trong năm 2023, các đối tượng tội phạm mạng trong và ngoài nước liên tục thay đổi phương thức.
Thủ đoạn lợi dụng công nghệ để tấn công, xâm nhập, lừa đảo quy mô lớn.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế và ảnh hưởng xấu tới trật tự an toàn xã hội.
Theo thống kê, trên cổng cảnh báo an toàn thông tin, năm qua cũng đã ghi nhận 16 phản ánh lừa đảo trực tuyến.
Gây thiệt hại 390.000 tỷ đồng, tương đương với 3,6 GDP, trong đó 91% liên quan đến lĩnh vực tài chính.
Tăng 64,78% so với năm 2022. Tỷ lệ người dùng nhận được tin nhắn cuộc gọi lừa đảo trực tuyến là 73.
Qua đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ rõ.
Hoạt động của đối tượng tội phạm là rất chuyên nghiệp, có tổ chức, phân công vai trò cụ thể.
Các nhóm đối tượng cầm đầu đa số là người nước ngoài, trú chân tại địa bàn nước láng giềng.
Và thực hiện các hành vi phạm tội. Theo đó, cách thức, phương thức, thủ đoạn của chúng rất tinh vi.
Sử dụng công nghệ deepfake, giả mạo người thân hoặc cơ quan chức năng để gọi điện.
Kêu gọi đầu tư qua các sàn giao dịch ngoại hối, tiền ảo, chứng khoán.
Thêm thông tin về tình trạng này, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Trong năm 2023, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phát hiện.
Tiếp cận nhận hơn 3.500 vụ việc lừa đảo với tổng số tiền thiệt hại lên tới gần 2.500 tỷ đồng.
Chỉ ra 24 hình thức lừa đảo trên không gian mạng hiện nay giống với những ma trận.
Ông Vũ Ngọc Sơn, trưởng ban nghiên cứu công nghệ, Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Giám đốc công nghệ công ty an ninh mạng quốc gia Việt Nam cho rằng.
Hiện nay, người dùng trên không gian mạng đang phải đối mặt với các hình thức lừa đảo.
Răng bẫy ở khắp nơi. Không những thế, các đối tượng lừa đảo còn kết hợp nhiều hình thức khác nhau.
Sinh ra các tổ hợp biến thể, tạo ra cả về số lượng hình thức lừa đảo rất lớn.
Công tác phòng chống lừa đảo trên không gian mạng thời gian qua đã đạt được một số kết quả bước quan trọng.
Tuy nhiên, theo Trung tướng Nguyễn Minh Chính, Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng trong thời gian qua vẫn đang tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Trên thế giới cũng như tại Việt Nam, trong quá trình chuyển đổi số.
Người dân và doanh nghiệp sử dụng không gian mạng để tham gia các hoạt động phát triển kinh tế xã hội ngày càng gia tăng.
Theo thống kê, hiện có 80% người đang sử dụng mạng internet, mạng xã hội và tỷ lệ này ngày càng gia tăng.
Đây là môi trường thuận lợi cho các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao lợi dụng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân, ông Chính nhận định.
Không những thế, phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm này ngày càng tinh vi.
Hình thức lừa đảo của những nhóm đối tượng này ngày càng hoàn hảo do ứng dụng các công nghệ mới.
Trong khi đó, nhận thức của người dân trong chống lại hoạt động tấn công lừa đảo vẫn còn hạn chế, mơ hồ, thiếu cảnh giác, thiếu kỹ năng trên mạng xã hội.
Vì vậy, vẫn còn nhiều người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phân tích nguyên nhân dẫn tới tình trạng bùng nổ lừa trực tuyến, ông Trần Quang Hưng, Phó vụ trưởng vụ Kinh tế số và Xã hội số, Bộ Thông tin và Truyền thông cho rằng.
Một trong những nguyên nhân chính là do người dân cài đặt các ứng dụng trên nền tảng xuyên biên giới.
Trong khi đó các ứng dụng này có nhiều nội dung xấu không thể chặn và lọc.
Trong không gian mạng, người dùng có đủ các loại tài khoản, tạo đủ loại thông tin trên các nền tảng khác nhau.
Không gian mạng là không gian biên giới và các cuộc lừa đảo tấn công mạng có thể đến từ bất kỳ đâu, từ bất kỳ ai.
Mất an toàn an ninh mạng, lừa đảo trực tuyến hiện nay không còn là câu chuyện của các đơn vị, doanh nghiệp, tổ chức ngân hàng.
Ngoài ra, lừa đảo trực tuyến bùng nổ còn do vấn đề về sim giác, tài khoản không chính chủ.
Tính ẩn danh trên không gian mạng và tính tiện lợi của các dịch vụ được cung cấp trên không gian mạng.
Việc tạo lập kênh, fanpage Facebook quá đơn giản dẫn tới việc kiểm soát thông tin trên không gian mạng khó khăn.
Làm cho tình trạng lừa đảo trực tuyến diễn ra mạnh hơn.
Để tăng cường hiệu quả công tác quản lý, giám sát trên không gian mạng.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã triển khai nhiều biện pháp khác nhau về pháp lý, công nghệ và tuyên truyền.
Tuy nhiên, hành lang pháp lý cho rằng vấn đề này vẫn chưa hoàn thiện để công cụ quản lý nhà nước phát huy hiệu quả.
Giải quyết các bài toán hiện nay.
Cũng theo các chuyên gia, các nhóm đối tượng lừa đảo trực tuyến thường giả mạo các ứng dụng để lừa đảo người dùng.
Trong đó nhiều ứng dụng giả mạo áp dụng đầy đủ cơ chế bảo mật.
Để tránh bị phát hiện.